Thưa quý vị, trước những diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 do biến chủng Omicron trên thế giới.
Và dự báo tình hình dịch COVID-19 trong nước, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính vừa có chỉ đạo.
Về việc chủ động kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Theo đó, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính yêu cầu Bộ trưởng Bộ Y tế tiếp tục chủ động bám sát.
Diễn biến tình hình dịch bệnh do biến chủng Omicron gây ra.
Trên cơ sở khuyến cáo của Tổ chức Y tế Thế giới, khẩn trương chuẩn bị các phương án về vaccine.
Thuốc điều trị và các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với biến chủng mới của virus SARS cov hai.
Chỉ đạo các địa phương, nhất là thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh phía Nam tăng cường các biện pháp.
Phòng chống dịch, đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine bảo đảm an toàn, khoa học, hiệu quả.
Tăng cường lực lượng, vật tư, trang thiết bị y tế cho các địa bàn địa phương có diễn biến dịch phức tạp.
Và chủ động triển khai các biện pháp phù hợp, điều trị sớm các trường hợp nhiễm mới.
Để hạn chế trường hợp chuyển bệnh nặng, tử vong.
Chỉ đạo hướng dẫn tạo điều kiện thuận lợi cho các tổ chức đơn vị khẩn trương nhập khẩu sản xuất thuốc.
Điều trị covid mười chín, thúc đẩy thử nghiệm, chuyển giao công nghệ sản xuất vaccine, thuốc điều trị covid mười chín.